Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay mùng 2 tháng 10, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên khai mạc.
Trước khi tiến hành phiên khai mạc, Ban Chấp hành Trung ương đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và Chủ tịch nước Trần Đại Quang vừa từ trần.
Tại hội nghị lần này, theo chương trình 5 ngày làm việc từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương sẽ thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2018, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán tài chính ngân sách nhà nước năm 2019, tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng, xem xét quyết định việc giới thiệu nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước, bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12, xem xét quyết định thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gợi mở nêu vấn đề để Trung ương thảo luận, xem xét quyết định, lưu ý một số khía cạnh liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, hội nghị diễn ra đúng vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12, năm 2018 là năm bản lề, có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và là năm khởi đầu cho việc chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh do Đại hội 12 đã đề ra và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng. Kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước.

nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc tổ chức thành công đại hội mười ba của đảng
nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trọng liên quan trọng liên quan trọng liên quan trọng liên quan trọng liên quan trọng liên quan trọng